Trần Đại Quang đã có buổi gặp mặt đoàn đại biểu doanh nghiệp, doanh nhân tham gia chương trình Doanh nghiệp hội nhập và phát triển hai.
mười sáu. Trong năm qua, mặc dù còn gặp nhiều khó khăn, thách thức, nhưng các doanh nghiệp Việt Nam đã nỗ lực phấn đấu vươn lên, phát huy tinh thần dân tộc, ý thức trách nhiệm xã hội, từng bước nâng cao uy tín, thương hiệu sản phẩm, thương hiệu doanh nghiệp.
Chủ tịch nước mong muốn các doanh nghiệp, doanh nhân tiếp tục phát huy nội lực và lợi thế so sánh, tranh thủ nguồn vốn, công nghệ mới, ra sức phấn đấu xây dựng thương hiệu Việt Nam trên trường quốc tế, làm chủ thị trường trong nước.
Và thời gian tới có đội ngũ doanh nhân, doanh nghiệp đạt tầm cỡ khu vực, từng bước vươn ra thế giới.
Quan tâm đào tạo bồi dưỡng đội ngũ cán bộ quản lý có trình độ, năng lực và đội ngũ công nhân có tay nghề cao, nắm vững những kiến thức cơ bản về kinh tế xã hội, văn hóa các nước, luật pháp và thông lệ quốc tế.
Ngày 7 tháng 1 tại thành phố Lào Cai, đoàn công tác Thành ủy Hà Nội và đại diện Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam đã đến thăm và làm việc với tỉnh Lào Cai về vấn đề hợp tác giữa hai địa phương.
Tại buổi làm việc, đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội cho rằng Hà Nội Lào Cai cần tăng cường hợp tác trên nhiều mặt hơn nữa trong giai đoạn 2016-2020.
Ngoài việc tiếp tục duy trì hợp tác trong khuôn khổ hành lang kinh tế 5 tỉnh Hà Nội, Lào Cai, Hải Phòng, Quảng Ninh, Vân Nam Trung Quốc, tích cực thực hiện nội dung biên bản hội nghị lần thứ 7 đã ký kết tại thành phố Côn Minh, Trung Quốc.
Hà Nội sẽ phối hợp đưa các sản phẩm rau an toàn của tỉnh Lào Cai tiêu thụ tại thành phố, đồng thời hỗ trợ Lào Cai trong công tác quản lý, kiểm soát chất lượng rau an toàn thực phẩm, các sản phẩm nông lâm thủy sản theo chuỗi cung cấp thực phẩm an toàn, chuyển giao tiến bộ khoa học kỹ thuật.
Chiều cùng ngày, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng tổ chức gặp mặt cán bộ cao cấp quân đội nghỉ hưu, nghỉ công tác trên địa bàn quân khu 9.
Tại buổi gặp mặt, Thượng tướng Trần Đơn, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng thăm hỏi, động viên tặng quà các cán bộ, quân đội cao cấp nghỉ hưu, nghỉ công tác và thông báo đến các tướng lĩnh về tình hình phát triển kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh đối ngoại và đối ngoại quốc phòng, những kết quả xây dựng nền quốc phòng toàn dân năm qua và tình hình nhiệm vụ quân sự, quốc phòng năm 2017 và những năm tiếp theo.
Nhằm tôn vinh và tạo phong trào khuyến khích các doanh nghiệp xây dựng thương hiệu Việt uy tín và chất lượng, sáng cùng ngày tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra lễ trao giải chương trình thương hiệu Việt được yêu thích nhất năm 2000.
Đây là lần thứ 11 chương trình này được tổ chức với mục tiêu hỗ trợ và khuyến khích doanh nghiệp Việt nỗ lực hơn trong việc nâng cao tính cạnh tranh của hàng Việt, từ đó xây dựng được niềm tin hàng Việt trong lòng người tiêu dùng.
Năm nay, có 30 doanh nghiệp thuộc các lĩnh vực du lịch khách sạn, dịch vụ vận chuyển, bảo hiểm.
Điện máy, công nghiệp, giáo dục và bất động sản được vinh danh, trong đó có đến 20 doanh nghiệp thương hiệu vàng nhiều năm liên tục có được chỗ đứng vững chắc trong lòng người tiêu dùng.
Những doanh nghiệp này cũng đang có những đóng góp tích cực vào sự phát triển kinh tế của thành phố Hồ Chí Minh nói riêng và cả nước nói chung.
Chiều nay tại thành phố Hồ Chí Minh, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Lạt cùng Tổng công ty Thương mại Sài Gòn phối hợp giới thiệu về dự án Trung tâm giao dịch hoa thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là dự án hướng tới việc đẩy mạnh xuất khẩu hoa sang thị trường nước ngoài, giúp bà con nông dân trồng hoa ở các tỉnh phía Nam.
Hiện nay, theo thống kê từ Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Lạt, mỗi năm sản lượng hoa cắt cành của thành phố đã lên đến 2,5 tỷ cành và thị trường tiêu thụ nội địa chủ yếu là ở thành phố Hồ Chí Minh.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, trung tâm giao dịch hoa sẽ hình thành tại chợ Bình Điền, quận 8, thành phố Hồ Chí Minh, tổng diện tích 14 ha.
Tại đây, bộ phận phân phối và lưu trữ sẽ phân phối hoa về các chợ nhỏ hơn hoặc đưa thẳng đến các cửa hàng hoa theo đơn đặt hàng.
Đồng thời, các đơn hàng tiếp theo và tiền sẽ được chuyển về trung tâm Đà Lạt để thanh toán cho người sản xuất, tiết kiệm chi phí phân phối nhằm tăng lợi nhuận cho nông dân.
Đây cũng là cách giải quyết được việc nông dân lâu nay không quyết định được giá bán hoa của mình hoặc mù mờ về giá khi giao cho thương lái trung gian.
Dự kiến các trung tâm giao dịch hoa sẽ đi vào hoạt động từ năm 2015.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa ban hành quy chế về quản lý sử dụng chung cư nhà ở xã hội thuộc sở hữu nhà nước.
Theo đó thì các khu trung cư sẽ thành lập tổ tự quản thông qua hội nghị chung cư.
Theo quy chế, cơ cấu tổ tự quản từ 3 đến 5 người với một tổ trưởng, một hoặc hai tổ phó.
Thành phần bao gồm đại diện công ty quản lý nhà trung cư và đại diện các chủ sở hữu, người sử dụng, nhà trưởng tham gia tổ tự quản.
Trách nhiệm và quyền hạn của tổ tự quản là kiểm tra đôn đốc các chủ sở hữu, người sử dụng.
Thực hiện việc ký hợp đồng thuê nhà, gia hạn hợp đồng thuê nhà, nộp tiền thuê nhà và chi phí quản lý vận hành theo đúng quy định.
Thực hiện đúng các quy định của pháp luật về quản lý, sử dụng trung cư nhà ở xã hội thuộc sở hữu nhà nước.
Việc thành lập tổ tự quản được thông qua tổ chức hội nghị trung cư nhà ở xã hội mỗi năm một lần.
Quy chế áp dụng đối với trung cư nhà ở xã hội do công ty quản lý nhà trung cư thành phố Đà Nẵng trực tiếp quản lý.
Quốc lộ 5 đoạn đi qua tỉnh Hải Dương, nhiều vị trí có dải phân cách bị người dân tự ý phá hỏng để qua đường.
Gây mất mỹ quan và tiềm ẩn mất an toàn giao thông cho các phương tiện lưu thông trên tuyến đường này.
Khi xây dựng lắp đặt giải phân cách trên các tuyến quốc lộ, đơn vị thi công và các ngành chức năng đã khảo sát.
Nghiên cứu các vị trí sang đường phù hợp với tình hình giao thông.
Tuy nhiên thực tế hiện nay, nhiều vị trí người dân ngang nhiên phá giải phân cách để băng qua đường, bất chấp nguy cơ tai nạn giao thông.
Đơn cử như dọc tuyến quốc lộ 5 đoạn đi qua địa bàn huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương đều có hàng rào chắn.
Thế nhưng, người dân vẫn tìm đủ mọi cách để có thể sang đường tại bất kỳ vị trí nào bất chấp nguy hiểm.
Những hàng rào sắt bị phá rỡ để sang đường, có nhiều điểm dù gần cầu vượt nhưng hàng rào sắt vẫn bị phá.
Tình trạng người dân phá giải phân cách để băng qua đường đã tồn tại một thời gian dài.
Rất mong chính quyền các địa phương và các ngành chức năng sớm có biện pháp ngăn chặn.
Khu tái định cư được xem là nơi an toàn cho người dân khi di rời thực hiện các dự án.
Tuy nhiên tại huyện miền núi Sơn Tây, tỉnh Quảng Ngãi, sau nhiều đợt mưa lũ thì hàng loạt các khu tái định cư bị sạt lở nghiêm trọng.
Nhiều ngôi nhà của đồng bào Ca Dong có thể bị đổ sập xuống chân núi bất cứ lúc nào.
Nguy hiểm thật sự luôn hiện hữu trên những khu tái định cư mất an toàn cho bà con nơi đây.
Khu tái định cư Sơn Liên, huyện miền núi Sơn Tây, tỉnh Quảng Ngãi.
Gần 300 mét bờ kè, chân móng khu tái định cư bị sạt trôi xuống chân núi.
Hàng chục khối đất đá trượt dài xuống vực sâu.
Những ngôi nhà treo leo bên bờ vực có thể rơi xuống núi bất cứ lúc nào.
Gần một tháng qua, 25 hộ đồng bào Ca Dong ở đây luôn thấp thỏm lo âu khi tình trạng sạt lở ngày càng nghiêm trọng và chưa có biểu hiện dừng lại.
Các đợt mưa lũ gây sạt lở nghiêm trọng tại 5 khu tái định cư, 3 xã của huyện Sơn Tây.
Hơn 2,5 km kè bê tông tại nhiều vị trí bị vỡ.
Đất đá cùng hàng trăm khối bê tông bị cuốn xuống chân núi.
Hiện có khoảng 7 điểm sạt lở đe dọa hơn 30 hộ đồng bào Ca Dong.
Mất an toàn ở các khu tái định cư khiến hàng trăm hộ đồng bào Ca Dong nơm nớp lo sợ tai họa ập đến bất cứ lúc nào.
Nhất là xóm trên sọt cả nhà luôn. Nhà nước nên xem xét lại và sửa chữa lại. Năm 2013, các khu tái định cư ở Sơn Tây hình thành di rời hơn 100 hộ đồng bào Ca Dong để thực hiện dự án thủy điện Đắc Rinh và nhiều công trình khác.
Mất an toàn ở các khu tái định cư này ảnh hưởng lớn đến đời sống sinh hoạt của người dân.
Trong khi đó, việc khắc phục nằm ngoài khả năng của địa phương sở tại.
Các xã tính đến phương án chủ động di rời tạm nếu tiếp tục bị sạt lở, đồng thời sắp xếp hỗ trợ để đồng bào ở đây có thể đón Tết an toàn.
năm hai nghìn mười ba các khu tái định cư ở sơn tây hình thành di rời hơn một trăm linh hộ đồng bào ca giong để thực hiện dự án thủy điện dark ring và nhiều công trình khác

năm hai nghìn mười ba các khu tái định cư ở sơn tây hình thành di rời hơn một trăm linh hộ đồng bào ca giong để đồng bào ở đây có thể đón tết an toàn